Nêu cao tinh thần cảnh giác, không lơ là chủ quan trong bối cảnh tình hình dịch bệnh phức tạp.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trong cuộc họp thường trực Chính phủ diễn ra ngày hôm nay.
Cuộc họp với Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch bệnh COVID-19 được tổ chức trực tuyến với các tỉnh, thành phố.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định dịch COVID-19 lần này khác trước vì đã lây ra cộng đồng nhiều ngày, chưa tìm được ca f.
Do đó, tình hình phức tạp, diễn biến nhanh trong thời gian ngắn, nhiều nguy cơ lây nhiễm ở các địa phương, các thành phố lớn, các tỉnh, thành phố xung quanh thành phố Đà Nẵng.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo, Bộ Y tế, các địa phương thực hiện nghiêm túc công điện của Thường trực Ban Bí thư, lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, của Ban chỉ đạo.
Các địa phương phải nêu cao tinh thần cảnh giác. Thủ tướng cũng yêu cầu cần có biện pháp hạn chế dòng người từ Đà Nẵng tỏa đi các địa phương khác.
Mỗi tỉnh thành phải có kịch bản ứng phó với dịch như giai đoạn chống dịch cao điểm trước, trong đó có biện pháp hạn chế đi lại, thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang nơi công cộng, sát khuẩn, không tổ chức lễ hội, đám cưới hỏi, tập trung đông người.
Những người có triệu chứng tiếp xúc với bệnh nhân phải được theo dõi y tế chặt chẽ.